Sau một tháng hỗ trợ cho ngành đăng kiểm, lực lượng cảnh sát giao thông đã cùng với các đăng kiểm viên kiểm định.
Cho gần 52.000 phương tiện. Phát huy hiệu quả này, đến nay Bộ Công an tiếp tục điều động 50 chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Thay thế cho đợt một vừa qua.
Trong đợt tăng cường lần hai này, 20 chiến sĩ cảnh sát giao thông đã được tăng cường cho thành phố Hồ Chí Minh ở đợt 1.
Sẽ được thay thế bằng đội ngũ nhân sự mới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, 20 chiến sĩ cảnh sát giao thông được điều động vào các trung tâm đăng kiểm.
Đã được lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố và giám đốc các trung tâm đăng kiểm đánh giá rất cao.
Về hiệu quả, chất lượng trong kiểm định xe, cũng như giúp đảm bảo an ninh trật tự.
Và tinh thần đội ngũ đăng kiểm được ổn định.
Tại thời điểm tăng cường hôm 13 tháng 3, toàn thành phố có 9 trên 19 trung tâm được hoạt động đăng kiểm.
Tương ứng với 23 dây chuyền, công suất đạt khoảng 1.200 lượt xe mỗi ngày.
Đến nay công suất đạt hơn 1.600 lượt mỗi ngày.
Sau gần một tháng lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tại các trung tâm đăng kiểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ đăng kiểm cho gần 30.000 lượt xe.